Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xuất hiện một số đối tượng lừa đảo sử dụng điện thoại di động tự xưng là tổng đài của cảnh sát giao thông, gọi điện thông báo phạt nguội để chiếm đoạt tài sản.
Và trước tình trạng trên, lực lượng chức năng đã cảnh báo và yêu cầu người dân cảnh giác trước những chiêu trò lừa đảo này.
Khoảng một tháng trở lại đây, nhiều người dân ở thành phố Đà Nẵng liên tục nhận được cuộc gọi từ các số điện thoại lạ, tự xưng là số tổng đài của cảnh sát giao thông để thông báo vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Sau đó yêu cầu người dân kê khai tài sản, số tiền hiện có trong các tài khoản ngân hàng để chuyển vào số tài khoản của đối tượng hoặc cung cấp mã OTP chuyển tiền vào tài khoản của chúng để xác minh, điều tra xử lý phạt nguội.
Mình cứ nghĩ là bên phía công an mỗi lần làm việc thì chẳng ai mà làm việc qua điện thoại.
Cho nên là bắt đầu mình cắt điện thoại xong thì mình gọi bên phòng phía phòng cảnh sát giao thông mình hỏi, mình kêu là có số điện thoại này gọi đến với trường hợp như vậy đó thì có đúng hay không.
Thì phía bên cảnh sát giao thông là phòng cảnh sát giao thông thông báo với mình là không có trường hợp như thế này, số điện thoại này là số điện thoại lừa đảo.
Đơn vị chỉ thông báo yêu cầu là chủ phương tiện trực tiếp đến trụ sở đơn vị.
Để tiến hành lập biên bản ra quyết định xử phạt theo quy định của pháp luật và không đề nghị cung cấp bất cứ thông tin cá nhân, số tài khoản, mật khẩu hoặc là chuyển tiền qua một ngân hàng nào đó để xử phạt.
Trên thực tế, không phải ai cũng nhận ra thủ đoạn tinh vi của các đối tượng này. Tại thành phố Đà Nẵng đã có nhiều người làm theo yêu cầu của chúng và bị chiếm đoạt tài sản.
Người dân nên cảnh giác với những đối tượng này, không nên để cho kẻ xấu lợi dụng.
Tất cả các cái vấn đề gì thì mọi thắc mắc đều có đường dây nóng của cơ quan chức năng và đều có số điện thoại của cơ quan, đơn vị mà xử lý vi phạm.
Người dân có thể trực tiếp gọi điện đến hoặc là liên hệ trực tiếp bằng cách là tới cơ quan để mà trình báo sự việc, chứ không nên nghe theo những cái đối tượng xấu qua các số điện thoại.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Đà Nẵng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không cung cấp.
Chia sẻ thông tin cá nhân, chứng minh nhân dân.
Khoản ngân hàng, thẻ tín dụng cho bất kỳ ai với bất kỳ hình thức nào.